Bất chấp khói đen độc hại tỏa ra nghi ngút cùng sức nóng của lửa phát ra từ căn nhà đang bốc cháy.
Những người hàng xóm tốt bụng vẫn rất quyết tâm tìm mọi cách để cứu các nạn nhân mắc kẹt bên trong.
Đó là câu chuyện vừa xảy ra vào sáng ngày 4 tháng 7 tại quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoạn clip này được nhân chứng ghi lại vào thời điểm lửa đang bùng phát rất mạnh.
Theo các nhân chứng, khói và sức nóng bao trùm toàn bộ căn nhà và tỏa ra khắp tầng trệt và tầng 1.
Khi tiếng kêu cứu của các nạn nhân vang lên thì tâm trí của những người hàng xóm cũng không khác gì như đang ngồi trên đống lửa.